Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 kéo dài 7 ngày.
Từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Thế nhưng ngay trong ngày hôm nay 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết.
Người dân từ khắp các địa phương đã tranh thủ trở lại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục công tác học tập và lao động, dẫn đến tình trạng giao thông tăng đột biến.
Các phương tiện di chuyển khó khăn tại các cửa ngõ thành phố.
Cảnh sát giao thông trực chốt cho biết tình trạng ùn tắc tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Bắt đầu từ buổi sáng khi người dân các tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình, Thái Bình.
Thanh Hóa, Nghệ An trở lại Hà Nội.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, đoạn qua nút giao Đại Xuyên, huyện Phú Xuyên cũng ùn tắc suốt 4 km.
Các phương tiện di chuyển khó khăn.
Riêng khu vực qua trạm thu phí Liêm Tuyền ùn khoảng 3 km.
Các phương tiện xếp thành 5 hàng trên 3 làn của cao tốc.
Từ 15 giờ, các phương tiện di chuyển vào trạm thu phí này được yêu cầu di chuyển ra quốc lộ 1A cũ.
Để đi về Hà Nội nhằm giảm áp lực cho cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Còn tại đường cao tốc để lên đường vành đai 3 trên cao và vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Lượng phương tiện bị dồn cục bộ kéo dài gần 1 km.
Lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Đã dựng giải phân cách mềm phân luồng từ xa, giảm xung đột giao thông tại đây.
Trong ngày hôm nay, nhiều người dân ở các tỉnh miền Tây với hành lý lỉnh kỉnh.
đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tại khu vực phía đông thành phố Hồ Chí Minh, trên các tuyến đường đổ về bến xe miền Đông cũ.
Quận Bình Thạnh như quốc lộ 13, Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Xí khá thông thoáng.
Lượng xe đổ về bến xe tuy có đông hơn ngày thường nhưng vẫn di chuyển khá dễ dàng.
Trong khi đó, tại các tuyến đường cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh.
Như quốc lộ 1A, tỉnh lộ 10 đoạn qua huyện Bình Chánh.
Lượng xe máy từ các tỉnh miền Tây đổ về khá đông.
Ngày mai mùng 5 Tết là ngày nghỉ Tết cuối cùng nên dự báo lượng người đổ về Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cao.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi, các lực lượng thanh tra giao thông.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự được huy động 100% quân số.
Chia thành nhiều chốt trực để phân luồng điều tiết giao thông.
Để tiếp sức cho người dân trở lại làm việc sau Tết.
Thời gian này, lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã tổ chức trao tặng khăn lạnh, nước uống và đổ nhiên liệu miễn phí cho người dân đi xe máy.
Những hành động kịp thời này của lực lượng công an hy vọng sẽ giúp cho mọi người.
Đảm bảo sức khỏe và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Sáng ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết.
Trên quốc lộ 1A, rất đông người dân từ các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Đi xe máy chở theo nhiều đồ đạc hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Để quay trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã lập chốt dừng chân tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành để hỗ trợ người dân.
Hàng trăm khăn lạnh, chai nước uống đã trao tận tay người dân khi đi ngang qua đây.
Đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí khi có phương tiện gần hết nhiên liệu.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ. Cái hành động của mấy anh rất là đẹp và rất là cao cả, rất là đáng quý. Cũng cảm ơn các anh giao thông rất là nhiều. Cảm ơn cái tấm lòng tốt của mấy anh giao thông đã đứng đây để hỗ trợ nước và xăng cho người lao động chúng tôi đi đường. Thôi đây vợ chồng tôi cũng cảm ơn mấy anh bên giao thông với mấy anh chính quyền địa phương ở thành phố Sóc Trăng rất là nhiều, giúp đỡ cho dân, từ thiện cho dân đi đường tiện lợi và.
Để bảo đảm cho nhân dân trở lại các đô thị để công tác, lao động, học tập.
Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Còn thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân bằng các hoạt động thiết thực và ý nghĩa. Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt trên tuyến.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như là quá tốc độ, điều khiển xe trong hơi thở của nồng độ cồn, rồi chở quá số người quy định. Thì qua thực hiện nhiệm vụ thì được sự chỉ đạo của lãnh đạo phòng cấp trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã là phân luồng bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Qua đó cũng đã cấp phát nước suối, khăn lạnh và cấp nhiên liệu xăng cho bà con đi sau khi kỳ nghỉ Tết.
Trở về thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương làm ăn năm mới.
Với những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng với mong muốn.
Mọi người dân chấp hành nghiêm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe cho mọi người, khởi đầu một năm mới vui tươi và an toàn.
Một thông tin đáng chú ý khác, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Sau 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, toàn quốc đã xảy ra 133 vụ tai nạn giao thông, làm 173 người thương vong.
Cụ thể trong ngày mùng 4 Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tức ngày 25 tháng 1.
toàn quốc đã xảy ra hai mươi sáu vụ tai nạn giao thông là một trăm bảy mươi ba người thương vong
Vụ tai nạn giao thông làm chết 15 người, làm bị thương 19 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông và công an các đơn vị địa phương đã phát hiện 3.300 trường hợp vi phạm trên đường bộ.
Phạt tiền hơn 6 tỷ đồng, trong đó phát hiện xử lý 414 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
một trường hợp vi phạm tốc độ và 4 trường hợp vi phạm về ma túy.
Như vậy là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Sắp kết thúc, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau Tết.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân quay trở lại các đô thị, công tác.
Lao động, học tập bằng các hoạt động thiết thực có ý nghĩa. Đồng thời, tổ chức ra quân bố trí tối đa lực lượng.
Phối hợp với các lực lượng khác để tổ chức triển khai các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông trên các tuyến cao tốc, tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cửa ngõ xuyên tâm các thành phố.
Thị xã, nhất là tại khu vực thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Gây ảnh hưởng tới việc đi lại của nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Ngày 25 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Hoàng Hiếu, sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Thủ Đức cùng với 9 đối tượng để điều tra về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hiếu thuê căn hộ ở trung cư tại phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức để làm cơ sở hoạt động.
Năm 2021, Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng qua các trang web cá cược.
Sau đó chia thành các tài khoản nhỏ để cung cấp cho người khác tham gia cá độ bóng đá qua mạng.
Các giải thi đấu quốc tế, giải World Cup 2022 và giải AFF Cup vừa qua.
Hiếu giao nhiệm vụ cho Nguyễn Đức Duy hay còn gọi là Tèo, sinh năm 1991.
Phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới qua hệ thống dịch vụ Internet Banking mở tại các ngân hàng.
Qua điều tra của công an đã xác định đường dây cờ bạc qua mạng này hoạt động từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Trung bình mỗi tháng mức giao dịch của chúng là vào khoảng 10 tỷ đồng.
Và tính đến khi bị triệt phá, số tiền giao dịch của đường dây này do Hiếu cầm đầu là khoảng 200 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Bến Tre, Công an tỉnh đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng trên địa bàn tỉnh Bến Tre và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước do Nguyễn Bảo An Khang và Nguyễn Phước Lộc cầm đầu.
Theo cơ quan công an, nhóm này thông qua việc thiết lập điều hành trang website chẵn lẻ momo.win và chẵn lẻ momo.cc.
Và lợi dụng các website đăng tải thông tin quảng cáo về hệ thống chẵn lẻ Momo.
Giao dịch tự động 24 trên 24 của công ty cổ phần dịch vụ di động trực tuyến.
Verside để tiến hành tổ chức đánh bạc và đánh bạc trực tuyến trên không gian mạng.
Từ tháng 8 năm 2021 đến nay, họ đã lôi kéo hơn 17.000 người tham gia đánh bạc trực tuyến với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bến Tre đề nghị người liên quan đến đường dây cá độ, tổ chức đánh bạc trên.
Nhanh chóng đến cơ quan công an để khai báo trung thực, được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí.